Tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tổ chức họp báo.
Chuyên đề thông tin kết quả công tác chống buôn lậu và hàng giả quý 3, triển khai nhiệm vụ quý 4 năm 2020.
Thiếu tướng Đàm Thanh Thế, Chánh văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chủ trì buổi họp báo.
Quý 3 năm 2020, các lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện xử lý 63.110 vụ việc vi phạm.
Thu nộp ngân sách nhà nước 4.387 tỷ đồng, khởi tố 369 vụ và 455 đối tượng.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được, thời gian tới các lực lượng chức năng cần quyết liệt kiểm tra.
Kiểm soát và siết chặt các địa bàn trọng điểm để ngăn chặn các ổ nhóm đối tượng buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, góp phần bình ổn thị trường, bảo đảm an ninh trật tự xã hội, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán.